Ủy ban nhân dân tp Hcm vừa giao Sở Giao thông Vận tải chủ trì phối hợp với các đơn vị liên quan.
Nghiên cứu khả thi dự án đầu tư hệ thống vé điện tử thông minh trong lĩnh vực vận tải hành khách công cộng.
Bằng xe buýt trên địa bàn thành phố.
Trong đó cần lưu ý việc ứng dụng các công nghệ mới như thanh toán bằng thẻ ngân hàng.
Bằng điện thoại thông minh và sẵn sàng cho việc mở rộng, tích hợp với các hệ thống vận tải hành khách.
Khối lượng lớn sắp đưa vào khai thác như metro, xe buýt nhanh, đồng thời đề xuất các giải pháp phù hợp.
Nhằm đẩy nhanh tiến độ thực hiện dự án.
Theo Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng thành phố, mỗi ngày đơn vị phải in 1 triệu vé giấy.
Phục vụ 20.000 chuyến xe buýt với 1 triệu lượt hành khách đi lại, dẫn đến chi phí in và phát hành vé.
Rất tốn kém, không hiệu quả, làm tiêu tốn hơn 100 tỷ đồng một năm.
Do đó, việc xây dựng thẻ thanh toán điện tử tích hợp các hệ thống thu phí thông minh.
Áp dụng công nghệ thanh toán không tiếp xúc là cần thiết, mang đến sự tiện lợi cho người dùng và đơn vị vận tải.